Tại đồng bằng sông Cửu Long, lũ về đột ngột, lớn và sớm hơn mọi năm, hiện đã nhấn chìm hàng chục hecta hoa màu.
Khu vực bãi bồi của huyện Hồng Ngự, Đồng Tháp khiến nông dân thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Mặc dù ngay từ đầu năm 2017, huyện đã chủ trương không sản xuất vụ thu đông và những nơi ngoài vùng đê bao.
Đặc biệt là khu vực bãi bồi ven sông. Tuy nhiên, tại những khu vực này, do tập quán sản xuất nên người dân vẫn tận dụng đất để canh tác.
Nước lũ tràn vào nhấn chìm nhiều hecta hoa màu đang giai đoạn sinh trưởng, khiến một số nông dân không kịp trở tay.
Những diện tích hoa màu còn non xem như mất trắng, còn lại bà con thu hoạch vớt vát với giá rẻ bèo từ 400 đến 500 đồng một kg.
Riêng các diện tích trồng bắp lai trên 2 tháng tuổi, bắp mới vào hạt non, nông dân ngậm mùi bán trái cho các bè cá hoặc bán thân cây bắp làm thức ăn cho gia súc.
Với thực tế này, người dân ngậm ngùi chịu thiệt hại gần như hoàn toàn trong vụ mùa năm nay.
Tưởng đâu là khi những 2 tháng 6 nó về trễ, bà con cũng đợi để cho nó già chút xíu hả thu hoạch. Nhưng mà không ngờ thì nước lũ về sớm làm trở tay không kịp.
Theo dự báo của Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Đồng Tháp, đến cuối tháng 8, mực nước khu vực đầu nguồn ở mức cao hơn hiện nay khoảng từ 0,4 đến 0,6 mét.
Vì vậy, trước diễn biến lũ lên nhanh, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hồng Ngự khẩn trương chỉ đạo gia cố đê bao, bảo vệ lúa và hoa màu.
Đồng thời khuyến cáo người dân, đặc biệt là ngoài vùng đê bao.
Khu vực bãi bồi nên tuân theo lịch xuống giống để hạn chế thiệt hại do biến đổi khí hậu khó lường như hiện nay.